Đới. Và đây cũng là cơn áp thấp nhiệt đới thứ 11 trong mùa mưa bão của nước ta năm nay. Lúc 13 giờ chiều nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 7,8 độ Vĩ Bắc, 110 độ Kinh Đông.
Cường độ mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp.
Trong 24 giờ tới thì áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng 10 km và còn có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày 12 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 9,2 độ Vĩ Bắc, 108 độ Kinh Đông.
Cách đất liền các tỉnh ven biển từ Bà Rịa Vũng Tàu cho tới Sóc Trăng khoảng 170 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Duy trì gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Với đất liền trong đêm nay và ngày mai, cùng với quá trình di chuyển về phía tây tây bắc của áp thấp nhiệt đới.
Nam Bộ sẽ có mưa diện rộng. Tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 100 tới 200 mm, có nơi trên 200 mm.
Đáng lưu ý hơn cả phải kể đến các tỉnh như Sóc Trăng, Trà Vinh, Bến Tre, Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang hay Đồng Nai.
Tại đây sẽ xuất hiện những điểm mưa vừa, mưa to, thậm chí là mưa rất to và rông.
Trong khi đó, Trung Bộ mặc dù không chịu ảnh hưởng trực tiếp của áp thấp nhiệt đới.
Tuy nhiên dưới tác động của gió đông bắc tầng thấp kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên ven biển Trung Bộ cũng có mưa.
Mưa trải dài các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho tới tận Khánh Hòa.
Với những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Trở ra với các tỉnh thành phía Bắc, trong đêm nay và ngày mai.
Do vẫn chịu tác động của khí lạnh phương Bắc kết hợp với trường phân kỳ gió trên cao.
Nên Bắc Bộ tiếp tục duy trì tình trạng ngày ấm, đêm rét.
Ban ngày trời nắng ấm với mức nhiệt phổ biến ở mức từ 25 đến 27 độ.
Trong khi đó nhiệt độ sẽ hạ xuống mức thấp nhất là vào thời điểm nửa đêm về sáng.
Với mức nhiệt độ chỉ còn ở ngưỡng từ 15 đến 17 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.